Đoàn thanh niên đảm nhận công tác vệ sinh môi trường, tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao, xung kích, hội phụ nữ tham gia công tác dạy nghề, lập các tổ liên gia hỗ trợ nhau trong sản xuất, kinh doanh, hội cựu chiến binh, công an đảm bảo việc giải phóng hành lang các tuyến đường, gìn giữ trật tự an toàn xã hội. Đưa cái việc là nhận xét, đánh giá, phân loại.